Hơn 6 tấn thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa được Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hà Nội phối hợp với lực lượng quản lý thị trường phát hiện tại một kho hàng trên địa bàn huyện Thường Tín.
Kho mỡ bẩn nằm sâu trong khu dân cư, sau nhiều ngày theo dõi, vào chiều qua, lực lượng phối hợp kiểm tra cơ sở tập kết và kinh doanh thực phẩm của Trần Văn Đức tại thôn Thụy Ứng, xã Hòa Bình.
Phát hiện cơ sở này đang kinh doanh mỡ bò, óc lợn, sụn lợn, trong đó có 5,5 tấn mỡ bò, 720 kg óc lợn không có hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Chủ kho hàng thu mua số mỡ bò óc lợn trôi nổi trên thị trường, sau đó bán cho người dân, nhà hàng bếp ăn, xưởng sản xuất xúc xích ở Hà.